Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Thời gian gần đây, nhiều ngân hàng đã thay đổi cách thu phí SMS.
Khiến người dùng phải bỏ ra số tiền gấp 2, 3, thậm chí 7 lần mức thu trước đây.
Tuy nhiên, tại cuộc họp mới đây do Cục Viễn thông và Hiệp hội Ngân hàng chủ trì.
Đã có nhiều ý kiến đề xuất cách thu phí mới.
Theo đó, các ngân hàng và doanh nghiệp viễn thông đã thống nhất được phương án thu phí chung.
Là 11.000 đồng một tháng, đã bao gồm thuế VAT, không giới hạn số tin nhắn.